Thiết kế khoảng 7.500 tấn một ngày. Số lượng lò đốt chất thải rắn sinh hoạt có khoảng 50 lò đốt, đa số là các lò đốt cỡ nhỏ, công suất xử lý dưới 500 kg một giờ. Ngoài ra, theo thống kê chưa đầy đủ thì hiện cả nước có khoảng 660 bãi chôn lấp chất thải rắn sinh hoạt với tổng diện tích khoảng 4.900 ha.
Tuy nhiên, trong đó chỉ có 203 bãi chôn lấp là hợp vệ sinh.
Để khắc phục tình trạng hết quỹ đất dành cho chôn lấp rác thải, một trong những hình thức xử lý rác được tính toán thay thế là sử dụng công nghệ đốt rác.
Theo đó, những năm gần đây, tại hầu hết các tỉnh thành phố, thậm chí ở cả các tuyến huyện, xã.
Nhiều địa phương đã chủ động xây dựng lò đốt rác.
Nhưng trên thực tế, đốt rác tại các nơi công cộng hoặc tại các lò đốt nhỏ có nguy cơ gây ô nhiễm môi trường rất lớn.
Bởi tỷ lệ phát thải dioxin từ các lò đốt là rất cao.
Không ít địa phương đã chủ động xây dựng lò đốt rác, nhưng hầu hết đều sử dụng công nghệ sơ sài.
Cái việc tổ chức các lò đốt rác nhỏ, vì lò đốt rác nhỏ là với cái công suất thấp, xây dựng thì nó tốn kém.
Thứ hai nữa, cái đốt đấy nó sẽ thải ra dioxin và furan và rất khó xử lý.
Và chúng tôi định hướng là phải liên xã, liên huyện và cấp tỉnh.
Thậm chí chất thải nguy hại chúng tôi sẽ quy hoạch theo vùng chứ không có để nhỏ lẻ.
Và có lẽ sắp đến tham mưu cho chính phủ là xử lý chất thải rắn nói chung, chất thải rắn sinh hoạt nói riêng.
Và tiến đến quy mô lớn và công nghệ hiện đại tiên tiến.
Trong các phương pháp xử lý rác thải hiện nay đang được áp dụng Việt Nam thì có thể nói là phần lớn là phương pháp chôn lấp.
Trong đó có chôn lấp hợp vệ sinh hoặc là chôn lấp chưa hợp vệ sinh.
Trong một số năm gần đây thì một số doanh nghiệp Việt Nam đã cố gắng đưa các phương pháp xử lý rác thải không chôn lấp vào.
Và có nhiều triển vọng áp dụng ở Việt Nam.
Tôi hy vọng rằng là các cơ quan quản lý nhà nước.
Trung ương đến địa phương sẽ hoàn thiện và bổ sung thêm các cái cơ chế, biện pháp chính sách để mở hành lang pháp lý, thu hút được các nhà đầu tư.
Trong những năm qua, công tác quản lý chất thải rắn luôn được quan tâm chú trọng.
Nhà nước đã ban hành nhiều văn bản pháp luật về quản lý chất thải rắn như Luật Bảo vệ môi trường năm hai nghìn.
Chiến lược bảo vệ môi trường quốc gia đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Chiến lược quốc gia về quản lý tổng hợp chất thải rắn đến năm 2025 và tầm nhìn đến năm 2050.
Và các văn bản dưới luật như Nghị định số 38/2015 NDCP ngày 24 tháng 4 năm 2015 của Chính phủ.
Phê duyệt về quản lý chất thải và các thông tư hướng dẫn.
Hệ thống chính sách và văn bản quy phạm pháp luật về quản lý chất thải rắn liên tục được điều chỉnh để phù hợp với tình hình mới.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt điều chỉnh chiến lược quốc gia về quản lý tổng hợp chất thải rắn theo quyết định số 419 QĐ-TTg.
Theo đó, quản lý tổng hợp chất thải rắn là kết hợp các phương pháp theo tiếp cận tổng thể để quản lý chất thải trong toàn bộ vòng đời chất thải.
Từ khi phát sinh đến khâu xử lý cuối cùng, được thực hiện liên vùng, liên ngành, bảo đảm sự tối ưu về kinh tế, kỹ thuật, an toàn về xã hội và môi trường.
Bên cạnh đó, đối với lĩnh vực quản lý chất thải rắn.
Thông thường về cơ bản đã được phân định khá rõ trách nhiệm của các bộ ngành trong Nghị định số 36/2017 NDCP.
Nghị định số 46/2015 NDCP hay Nghị định 38/2015 NDCP.
Đối với việc phân cấp quản lý chất thải rắn ở địa phương.
Theo Nghị định số 38/2015 NDCP.
Chính phủ giao cho Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh phân công, phân cấp trách nhiệm cho các cơ quan chuyên môn như Sở Xây dựng.
Hoặc giao cho Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì quản lý.
Dù đã phân định các bộ ngành liên quan trong công tác bảo vệ môi trường.
Nhưng có thể thấy, việc xử lý chất thải rắn được giao cho 7 bộ cùng tham gia xây dựng.
Ban hành các văn bản quy phạm pháp luật, hệ thống tiêu chuẩn đã dẫn tới sự chồng chéo và thiếu cơ chế phối hợp.
Trách nhiệm cụ thể của từng bộ được quy định trong các nghị định quy định chi tiết thi hành luật.
Tuy nhiên, các văn bản dưới luật lại không rõ ràng trong phân công chỉ đạo.
Hướng dẫn và tổ chức thực hiện quản lý nhà nước về chất thải rắn.
Chưa quy định phân luồng quản lý chất thải rắn một cách thống nhất.
Sự trồng chéo này khiến việc xử lý chất thải rắn nói riêng và rác thải nói chung gặp nhiều khó khăn.
Đòi hỏi cần có hướng giải quyết mới.
Đầu năm 2019, Chính phủ đã thông qua nghị quyết số 09 NQCP ngày 3 tháng 2 năm 2019.
Giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường là cơ quan đầu mối thống nhất quản lý nhà nước về chất thải rắn.
Qua đó thể hiện quyết tâm.
Chung tay giải quyết những khó khăn còn tồn tại về chất thải rắn tại Việt Nam.
Việc quy về một đầu mối giúp tập trung nguồn lực con người và tài chính của nhà nước trong cuộc chiến chống rác thải.
Tuy nhiên, nếu chỉ có nguồn lực của nhà nước không thì vẫn chưa đủ.
Muốn quản lý mà thành công thì phải gắn với cái việc xã hội hóa trong cái lĩnh vực xử lý chất thải rắn và chất thải sinh hoạt.
Mà xã hội hóa thì doanh nghiệp phải vào cuộc.
Bộ Tài nguyên Môi trường sẽ tiếp tục.
Phối hợp với các bộ ngành trung ương và địa phương.
Qua cái khảo sát thực tế sắp đến đây nữa, chúng tôi sẽ tổng kết ra các loại hình công nghệ xử lý rác phù hợp cho từng vùng miền.
Phù hợp cho từng cấp, như cấp huyện như thế nào, tỉnh như thế nào và tập trung cho những loại hình công nghệ nào.
Vài năm gần đây, các hệ thống đốt rác phát điện của nước ngoài đã được triển khai thí điểm tại Việt Nam.
Tuy nhiên, vẫn còn bộc lộ những bất cập như.
Chưa hoạt động thường xuyên, lượng điện năng cung cấp hạn chế.
Lý do chính là các công nghệ này đòi hỏi phải phân loại rác tại nguồn.
Trong khi người dân chưa có thói quen phân loại rác, cũng như đơn vị thu gom lại chưa đủ hạ tầng cơ sở.
Dẫn đến đốt rác phát điện vẫn chỉ là mô hình thí điểm tại Việt Nam.
Trong xu hướng xử lý rác thải thành năng lượng đã xuất hiện một doanh nghiệp Việt Nam đi tiên phong là Sa mạc xanh.
Doanh nghiệp này sử dụng công nghệ chuyển hóa rác thải thành điện năng và carbon organic.
Là công nghệ khí hóa đa nhiên liệu trong điều kiện thiếu oxy.
Với công nghệ này, rác đầu vào được nạp lên dây chuyền tiền chế bằng một cơ cấu nâng hạ thủy lực.
Điều khác biệt của công nghệ này là rác thải sinh hoạt được tách ra thành hai dòng vật chất.
Dịch bùn hữu cơ mô mềm và nước ngậm, tác nhân phân hủy nhanh gây mùi và côn trùng.
Phối trộn với than carbon sau khi hóa điện để sản xuất thành đất đen carbon organic.
Dùng để cải tạo đất và sử dụng cho ngành nông nghiệp hữu cơ tốt nhất.
Tiến tới một nền kinh tế tuần hoàn.
Bên cạnh đó, sơ bã rác không phân hủy và không còn mùi.
Phối trộn với chất thải vô cơ như thủy tinh, đất cát, đá lẫn tạp chất như một tác nhân tạo thành vùng than hồng.
Duy trì nhiệt độ trong lò để chuyển hóa chất thải rắn thành khí sinh gas và than carbon.
Trong điều kiện thiếu oxy và không còn tỷ lệ phần trăm nào phải trôn lấp.
Như vậy, toàn bộ hỗn hợp rác sẽ được chuyển hóa thành những sản phẩm rất hữu ích, không bị bỏ phí.
Công nghệ này là xử lý được rác chưa phân loại.
Còn cái công nghệ mà xử lý được rác, chỉ xử lý được rác đã phân loại rồi thì còn sẽ gặp còn nhiều khó khăn.
Tại vì rác của Việt Nam nó hỗn tạp rất là nhiều.
Cho nên là việc mà xử lý cái rác này nó còn phải phụ thuộc vào cái việc phân loại đầu nguồn.
Tuy nhiên thì chúng tôi rất là ủng hộ cái việc phân loại đầu nguồn.
Tuy nhiên thì cái việc phân loại thì nó lại yêu cầu rất là nhiều thời gian và rất nhiều chi phí.
Chúng ta phải giáo dục những em học sinh ngay từ khi các em còn đang ngồi trong ghế nhà trường.
Và vài chục năm nữa thì các em mới hiểu được là.
Cái thói quen mà phân loại rác đầu nguồn nó quan trọng như thế nào.
Lúc đấy chúng ta mới có thể là áp dụng được những cái công nghệ của nước ngoài.
Thì nhưng ngay từ bây giờ chúng ta cần một cái giải pháp ngay lập tức và có tác dụng ngay.
Tuy nhiên, đây chỉ là dự án đốt rác phát điện đầu tiên của Việt Nam tự nghiên cứu.
Triển khai và thực hiện nên vẫn còn đang được các bộ tiếp tục đánh giá tổng thể.
và toàn diện hơn nữa trước khi có cơ chế chính sách cho doanh nghiệp.
Vay từ nguồn vốn của Quỹ Bảo vệ Môi trường Việt Nam.
Bảo đảm phát triển công nghệ của Việt Nam, góp một phần vào công tác bảo vệ môi trường.
Lựa chọn công nghệ xử lý rác thải như thế nào để phù hợp với thực tế?
Đang là bài toán cần tìm lời giải của các nhà quản lý, nhà khoa học.
Xu hướng thế giới đang lựa chọn công nghệ đốt phát điện và nhiệt phân.
Đây là hai giải pháp tối ưu để thu hồi được những giá trị từ rác thải.
Và giảm ô nhiễm môi trường hiệu quả, mang lại nhiều giá trị và lợi ích lâu dài.
Tuy nhiên, để có thể áp dụng những công nghệ tiên tiến này.
Tại Việt Nam thì rất cần có sự nghiên cứu, thử nghiệm và tính toán.
Đến sự phù hợp với từng địa phương.
Vâng, có thể nói rác thải đang là một trong những thách thức lớn mà nước ta phải đối mặt.
Tuy nhiên với quy trình thu gom thiếu đồng bộ.
Thì việc xử lý rác thải được hiệu quả vẫn còn là vấn đề khó giải quyết.
Bắt đầu từ sự đồng bộ hóa quy trình thu gom, xử lý cũng như là nâng cao ý thức của mỗi người dân.
Thì chúng ta mới có thể áp dụng được.
Những phương pháp xử lý rác tiên tiến và hiệu quả.
Thưa quý vị và các bạn, tại khu vực xã Na Mao, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Mỗi khi có mưa lớn thì hàng trăm khối đất đá thải từ khai trường khai thác của mỏ than Minh Tiến.
Thuộc công ty cổ phần Yên Phước quản lý lại trôi xuống vùi lấp lúa, đất canh tác của người dân.
Hiện tượng này đã tái diễn nhiều lần và người dân đang rất mong mỏi chính quyền.
Và các cơ quan chức năng tỉnh Thái Nguyên cần có biện pháp kiên quyết hơn.
Đối với đơn vị khai thác mỏ nhằm bảo đảm an toàn cho tài sản và tính mạng của người dân.
Mỏ than Minh Tiến nằm trên lưng chừng núi.
Chỉ sau một trận mưa lớn vừa qua, hàng chục thửa ruộng sắp được thu hoạch của bà con xã Nam Mao.
Huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên bị gãy đổ, bị vùi lấp dưới lớp bùn thải, đất đá trôi xuống từ mỏ than.

huyện đại từ tỉnh thái nguyên bị gãy đổ bị vùi lấp dưới lớp bùn thải đất đá trôi xuống từ mỏ than
Theo thông kê sơ bộ, hơn 3,5 hecta lúa của bà con đã bị vùi trong bùn đá, hơn 1 km tuyến kênh mương bị vỡ và hư hỏng.
Hệ thống cầu cống của các thôn xóm xung quanh cũng bị sạt lở.
Mới đi vào hoạt động khoảng một năm nay, nhưng đây đã là lần thứ ba mỏ than Minh Tiến để xảy ra tình trạng đất đá từ bãi thải đổ tràn xuống khu vực sinh sống và canh tác của người dân.
Giờ là cái phần đổ thải công ty thì nó ở lưng chừng núi và cái địa hình núi thì nó dốc.
Khe núi thì nó hẹp. Mỗi một trận mưa lớn thì chắc chắn là đất đá ở cái phần bãi thải công ty nó sẽ theo dòng chảy xuống phía dưới chân núi.
Và phía dưới thì có ruộng cây lúa của bà con nhân dân. Như vậy là sơ bộ có thể nói là không đảm bảo.
Trong một vài ngày tới đây, khi mà hết mưa, nắng tạnh, tôi sẽ xuống kiểm đếm cụ thể cùng với lãnh đạo phòng nông nghiệp với lại của huyện và của xã.
Và các hộ dân để đi kiểm đếm cụ thể.
Từng hộ, có những hộ năm ngoái tôi đã hỗ trợ cả cái mùa này rồi thì cũng cứ phải kiểm đếm xem thế nào.
Có những hộ thì năm ngoái họ thiệt hại ít, họ không yêu cầu hỗ trợ thì thôi.
Thì năm nay họ nếu họ bị thì mình lại phải hỗ trợ họ bằng những sản lượng lúa mà theo cái quy định của nhà nước.
Trước đó, Sở Công Thương, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp kiểm tra, yêu cầu doanh nghiệp phải hoàn thiện kè chắn đất.
Đá thải từ các công trình bảo vệ môi trường.
Nhưng đơn vị khai thác mỏ than Minh Tiến chưa nghiêm túc thực hiện nên sự cố vẫn tiếp tục xảy ra.
Chính quyền tỉnh Thái Nguyên cần có biện pháp xử lý quyết liệt để có thể bảo vệ đời sống sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm về môi trường với chúng tôi và hãy chia sẻ với chương trình những hoạt động sống xanh của bạn.
Hãy cùng chương trình Vì môi trường bền vững chung tay vì một môi trường xanh sạch và thực sự bền vững hơn.
Đón xem chương trình Vì môi trường bền vững trên kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, trong tháng 6 này, nhiều